Vừa qua tại trụ sở Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, ban tổ chức cuộc thi phương án kiến trúc tháp tài chính 108 tầng thuộc dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội đã lựa chọn và trao giải nhất cho phương án của công ty Kismore Owings Merrill, Hoa Kỳ.
Nhằm tôn vinh những giá trị văn hóa và thiên nhiên của Hà Nội, thiết kế tòa tháp là sự giao thoa giữa kiến trúc hiện đại và truyền thống, nổi bật với tầm nhìn 360 độ không gian giới hạn tới cảnh quan chung quanh, định hướng tối ưu hóa năng lượng mặt trời.
Chúng tôi tin rằng dự án này sẽ trở thành công trình mang tính biểu tượng và chuyển đổi, không chỉ của Hà Nội mà còn của Việt Nam.
Đây là công trình thể hiện được sự kết nối về cộng đồng cũng như các giá trị bền vững.
Nếu được thành phố lựa chọn, chúng tôi sẽ làm việc chăm chỉ và cố gắng hết sức để đóng góp cho thành phố.
Cuộc thi tuyển phương án kiến trúc tháp tài chính 108 tầng được tiến hành từ cuối tháng 2 năm 2024 và thu hút nhiều đơn vị tư vấn danh tiếng thế giới tham gia.
Dự kiến sau khi hoàn thành, tháp tài chính 108 tầng sẽ là tòa nhà cao nhất Việt Nam, đồng thời là điểm nhấn của dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội.
Về thẩm mỹ kiến trúc, đồng thời kết hợp giữa tính hiện đại và các nét đặc sắc văn hóa của dân tộc Việt Nam. Việc tìm ra phương án kiến trúc phù hợp nhất hôm nay là một cột mốc quan trọng trên hành trình hiện thực hóa tháp tài chính 108 tầng. Tôi mong rằng chủ.

Triển tại khu vực tương lai. Dự án thành phố thông minh Bắc Hà Nội là một dự án quan trọng không chỉ đối với Hà Nội mà còn là.

Thành quận và thành phố phía Bắc trong tương lai.